Thị trường lao động tại thành phố Hồ Chí Minh đang có những dấu hiệu khởi sắc trở lại với khoảng 62 cho đến 65 nghìn cơ hội việc làm cho người lao động vào dịp cuối năm nay.
Theo các chuyên gia, bức tranh kinh tế Việt Nam đang dần sáng sủa hơn, đồng nghĩa thị trường lao động sẽ sôi động trở lại.
Đặc biệt là các vị trí trong lĩnh vực tự động hóa và số hóa, da giày và may mặc là những ngành tuyển dụng lại nhiều.
Với số lượng từ 2 đến 5 công nhân.
Ngoài ra, các dịch vụ tài chính, logistics, dịch vụ lưu trú hay những ngành dịch vụ khác cũng đang dần hồi phục.
Không chỉ tuyển dụng mới, các doanh nghiệp còn đang lên kế hoạch chi lương, thưởng Tết cho công nhân, bảo đảm không người lao động nào không có thưởng Tết.